Khẩu phần ăn nhẹ, ăn tạm để cho nó cảm giác nó bớt cái bữa đói đấy. Dạ. Vì nếu như chúng ta đói quá thì lúc mà chúng ta có thức ăn thì chúng ta sẽ nạp rất là nhanh và năng lượng nạp vào rất là nhanh. Và nhiều lần như thế thì tạo thành một cái thói quen ăn uống không tốt. Dạ. Và có một cái câu hỏi tôi nghĩ là rất là nhiều khán giả quan tâm.
Đấy là khi mà việc mà ăn có quá nhiều dầu mỡ.
Những cái đồ mà thừa đạm, thừa chất béo như thế.
Trong cái mùa lễ hội như này.
Thì thường sẽ mắc phải những cái căn bệnh như nào?
Sẽ có những cái hậu quả như thế nào?
Xã hội bây giờ nó theo xu hướng.
Không phải là chỉ có mùa lễ hội đâu.
Mà thập niên, hai thập niên lại đây là đã chuyển dịch.
Chúng ta đã sống gấp hơn, sống nhanh hơn, công nghiệp hóa nhiều hơn.
Thì cái tỷ lệ những cái bệnh mà rối loạn chuyển hóa.
Như đái tháo đường này, thừa cân này, béo phì.
Rối loạn chuyển hóa lipid tăng rất là nhiều.
Liên quan đến vận động thì ít hơn.
Đồ ăn nhanh thì nhiều hơn.
Và các cái lễ hội nó cũng gia tăng.
Nên các cái bệnh liên quan đến chuyển hóa.
Cụ thể là tỷ lệ bệnh tim mạch này.
Bệnh tỷ lệ tim mạch gia tăng hàng đầu.
Và nó cũng là nguy cơ gây tử vong hàng đầu.
Bệnh đái tháo đường, rối loạn chuyển hóa lipid.
Rồi béo phì, tất cả cái đấy đều gia tăng.
Và cái độ tuổi béo phì nó không chỉ.
Ở những cái người trung niên đâu.
Và đã gặp rất nhiều ở những độ tuổi.
Những em bé kể cả độ tuổi tuổi teen.
Hoặc tuổi tiền học đường cũng béo phì rất là nhiều.
Như vậy là có thể thấy là.
Đối với những cái người mà có tuổi.
Và đặc biệt là tất cả mọi người.
Trong cái thời điểm mà giao mùa.
Chuyển giao cuối năm, thời tiết lạnh.
Thì cần phải vừa việc bổ sung.
Những cái loại thực phẩm giống như là gừng tỏi này.
Và đặc biệt là phải tập luyện nhiều hơn, đúng không ạ?
Và được nhắc khi đến với những người.
Cao tuổi, những người mà có tuổi đi.
không phải là người cao tuổi
Thì có rất nhiều những người thì nói với cả tôi là.
Ôi rồi tao già rồi, 40 50 tuổi rồi.
Bây giờ đẹp xấu gì cho ai nữa.
Ăn uống thoải mái đi.
Và nó cũng đã gây ra những cái hệ quả.
Đến gọi là sức khỏe, rất là nhiều bệnh.
Và không biết là đối với bác sĩ thì có những lời khuyên nào?
Về chế độ dinh dưỡng cho những người.
Mà trung tuổi, khi mà cái lượng.
Gọi là thực phẩm vào cơ thể.
Nó không còn được hấp thu giống như người trẻ nữa.
Trước khi đi vào câu trả lời của MC Mạnh Khang.
Thì chúng ta phải bổ sung đầy đủ.
Các cái vitamin khoáng chất.
Đặc biệt là các cái yếu tố vi lượng.
Cho người cao tuổi thì nó rất là quan trọng.
Chính những cái đấy nó làm gia tăng sức đề kháng.
Chẳng hạn như các vitamin E này, vitamin nhóm A và nhóm C.
Thế thì quay lại cái câu hỏi đấy, nhiều.
Rất nhiều người cao tuổi.
Và đặc biệt người cao tuổi lại có nhiều các cái bệnh lý nền.
Chẳng hạn đái đường rồi huyết áp.
Rồi là thừa cân béo phì, rối loạn chuyển hóa lipid.
Đến tâm sự bác sĩ.
Bác sĩ cứ nói bây giờ tôi ngoài 70 rồi.
Tôi ngoài 80 rồi.
Bác sĩ cứ bảo tôi nhịn ăn hết cái nọ.
Ăn hết cái kia.
Quá lắm tôi sống 5 năm, 7 năm nữa.
Tại sao tôi phải nhịn đến như thế?
Và liệu tôi nhịn thì tôi cũng có sống được thêm nữa hay không?
Không phải như vậy.
Chúng ta phải phân tích là làm sao sống.
Nhưng đảm bảo các cái chất lượng cuộc sống.
Chúng tôi không hề bắt bệnh nhân ăn kiêng.
Ngày ăn kiêng nó rất là nặng nề.
Nhưng mà điều tiết lại, điều chỉnh lại các khẩu phần ăn.
Cho hợp lý.
Đúng không? Tức là làm sao để cái khẩu phần.
Giữa chất đường, chất béo, chất đạm, chất bột đường.
Các yếu tố vitamin và khoáng chất là phải đầy đủ.
Và không phải là ăn không được thưởng thức.
Đi tiệc hoàn toàn ăn được.
Thậm chí bệnh nhân của chúng tôi.
Bệnh nhân tiểu đường chẳng hạn.
Bệnh nhân đến vẫn có những cái nốt vào.
Ngày hôm nay, Huyền ạ, ngày hôm nay bác đi ăn tiệc.
Bạn ăn thêm một chút.
Nhưng về bác có thể điều chỉnh thuốc của bác.
Có thể chích thêm ít insulin.
Và tôi nốt vào đây là tôi có điều chỉnh.
Thế nên chúng ta sẽ cần vẫn cân bằng.
Mà vẫn đảm bảo.
Người cao tuổi đảm bảo điều chỉnh.
Khẩu phần ăn hợp lý.
Không ăn cái gì quá nhiều.
Nhưng cũng không kiêng toàn bộ, không phải nhịn cái gì cả.
Vẫn ăn đầy đủ hết, thích cái gì vẫn được ăn.
Nhưng tuy nhiên không được ăn quá nhiều.
Ví dụ những người mà có bệnh lý tim mạch.
Và tăng huyết áp.
Thì cái khẩu phần ăn không được ăn quá nhiều muối.
Nên là hạn chế hàm lượng muối.
Nó khoảng độ 6 gram một ngày.
Tức là khoảng một thìa cà phê.
Những người mà có bệnh tiểu đường.
Thì không nên ăn quá nhiều những cái đồ ngọt.
Cái đường hấp thu nhanh, rồi các cái hoa quả ngọt.
Nhãn, vải, xoài, mít.
Thì bớt cái khẩu phần đấy đi vẫn được thưởng thức.
Nhưng mà bớt đi.
Thế còn lại những cái loại thức ăn.
Mà có thể bớt cái hàm lượng.
Tức là chỉ số đường máu nó ít hơn.
Như các cái loại rau xanh.
Một số các cái củ quả không ngọt.
Thì có thể ăn được nhiều hơn.
Nhưng cũng không được lạm dụng.
Thế nên là hướng dẫn với người cao tuổi.
Chúng tôi hướng dẫn là làm sao điều tiết lại chế độ ăn.
Vẫn thưởng thức lại toàn bộ.
Không kiêng gì cả.
Chỉ có điều chỉnh, không được nạp quá nhiều.
Và bên cạnh đó.
Cái việc làm sao hấp thu thay đổi.
Hệ tiêu hóa của người cao tuổi thay đổi.
Đôi khi em lúc dịch vị tiết ra chưa đủ.
Nhu động ruột chưa đủ.
Nên cảm giác đầy bụng khó tiêu.
Không có cảm giác thèm ăn.
Hoặc là hệ răng lợi cũng có thay đổi.
Thế nên là vẫn động viên là.
Thích ăn lại gì?
Thưởng thức với loại gì tốt thì vẫn ăn.
Nhưng không được lạm dụng quá nhiều.
Thế còn những cái loại khẩu phần ăn nào?
Mà không tốt cho cái bệnh lý nền.
Hoặc các cái bệnh đồng mắc của người đó.
Thì chúng ta nên điều chỉnh bớt.
Hạn chế bớt đi.
Không có kiêng cái gì cả.
Đối với những người cao tuổi thì đã như thế rồi.
Nhưng tuy nhiên thì đối với những người như Mạnh Khang.
Đối với những người mà có bệnh lý nền và mong muốn giảm cân.
Và đặc biệt là trong cái thời điểm mà cuối năm này.
Thì rất là bận mà vừa phải ăn tiệc này.
Và vẫn muốn giảm cân.
Vẫn muốn là bảo đảm sức khỏe.
Vẫn phải cung cấp đầy đủ dinh dưỡng.
Thì có một cái giải pháp nữa.
Tôi thấy rất là nhiều người cũng.
Thường xuyên gọi là sử dụng.
Đấy là đi kèm với cả thực phẩm chức năng.
Có nghĩa là khi mà chúng ta ăn những cái bữa tiệc đấy xong.
Mà buổi tối thì không ăn nữa.
Và sẽ sau đấy thì thay bằng những cái thực phẩm chức năng.
Thì theo bác sĩ như vậy.
Thì nó có đảm bảo đầy đủ sức khỏe hay không.
Và nên sử dụng như thế nào?
Về nguyên tắc của dinh dưỡng.
Thì chúng ta cần phải đảm bảo cái cân bằng dinh dưỡng.
Với cân bằng dinh dưỡng thì chúng tôi khuyên.
Một cái khẩu phần ăn lành mạnh trong cả ngày.
Thì bao gồm đủ các cái ba bữa chính.
Là bữa sáng, bữa trưa và bữa tối.
Thì cái bữa sáng nó khoảng 30% năng lượng.
Nhu cầu trong cả ngày.
Thế còn bữa trưa và bữa tối thì khoảng 35.
Năng lượng trong cả ngày.
Thế một số những người giảm cân và cái trào lưu.
Đặc biệt các chị em bây giờ chế độ ăn.
Ketone hoặc chế độ nhịn bữa tối để cho nó nhẹ.
Thì về nguyên tắc dinh dưỡng.
Cũng như là khoa học của dinh dưỡng.
Thì chúng tôi không có khuyên nhịn ăn.
Nhưng tuy nhiên chúng ta biết bữa ăn tối.
Đó là 35% có thể tiết giảm.

30 đến 35% nhu cầu năng lượng trong cả ngày.
Thì chúng ta nên điều chỉnh.
Có thể chúng ta không nạp quá nhiều.
Những cái chất khó tiêu.
Ví dụ như là chất đạm.
Thì có thể là rất là khó tiêu.
Và nó tích trữ mỡ.
Và không nên ăn quá muộn, không nên ăn sau 8 giờ tối.
Chúng ta thể thay bằng các cái.
Khẩu phần ăn rau nhiều hơn.
Uống nước cũng nhiều hơn.
Để đảm bảo các cái thanh lọc ở trong cơ thể.
Nhịn ăn thì tôi khuyên là không nên.
Nhưng có thể sử dụng những cái.
Thức ăn thay thế.
Mà vẫn đảm bảo nhu cầu dinh dưỡng trong đảng.
Cả ngày.
Đảm bảo được cái hoạt động trong cả ngày.
Hợp lý thì có thể cân nhắc.
Và để đảm bảo cho cái.
Cân bằng năng lượng âm.
Thì mới giảm được cân, tức là đầu ra phải nhiều hơn đầu vào.
Tức là tiết chế một chút cho bữa ăn tối.
Nhịn thì chúng tôi khuyên là không nên.
Nhưng có thể giảm bớt.
Cái khẩu phần ăn.
Tức là hàm lượng kilocalo.
Ở trong cái bữa tối thì có thể cân nhắc.
Nhưng tuy nhiên chúng ta cũng đừng quá.
Nghĩ rằng lạm dụng.
Đúng rồi, cái bữa tối, bởi vì nó tùy vào.
Cái chế độ hoạt động của người đó.
Có những người có những chế độ làm ca chẳng hạn.
Thì người ta sẽ là thay đổi từ ca sáng sang ca tối chẳng hạn.
Thì đôi khi là cái khẩu phần ăn.
Cũng cái bữa ăn người ta cũng thay đổi.
Chứ không phải là không.
Còn với những người mà làm công chức như tôi.
Và Mạnh Khang thì có thể chúng ta điều tiết.
Cái bữa ăn tối. Dạ, có nghĩa là.
Ngoài việc mà ăn uống bình thường.
Thì vẫn có thể kết hợp được cùng với những cái bữa ăn.
Thực phẩm chức năng lành mạnh và hợp lý.
Rõ nguồn gốc.
Và thường thì có thể thay thế.
có nghĩa là có những người người ta thay thế
Là một ngày ăn bằng ba cái bữa.
như thế có được hay không
Hay là chỉ nên là sử dụng một bữa hay là hai bữa?
Thường thì như thế này.
Nếu mà thay toàn bộ.
Thay toàn bộ thì thường những người ở cái pha giảm cân.
Tức là để duy trì.
Cân nặng giảm.
Thì chúng tôi có hai cái pha.
Pha thứ nhất gọi là pha giảm cân.
Và pha thứ hai gọi là pha duy trì cân nặng giảm.
Ở cái pha giảm cân đối với những người quá thừa cân.
Thì chúng ta phải dùng các cái bữa ăn thay thế.
Nhưng tuy nhiên các bữa thay thế đấy.
Để được khuyến cáo bởi các nhà dinh dưỡng.
Hoặc các nhà lâm sàng.
Như chúng tôi khuyến cáo cụ thể.
Không được tự động thay thế toàn bộ.
Bởi vì không thể nào một người bình thường.
Chúng tôi học y rất là nhiều.
Cả như cá nhân tôi là tôi học 6 năm đại học.
Năm nội trú và vẫn tiếp tục học nữa.
Tức là quá trình học là khoảng độ mười mấy năm.
Năm mới ra được cái tiết chế của cái khẩu phần ăn.
Chứ không phải là chúng ta chỉ có.
Mới suy nghĩ.
Mới đọc tài liệu và chúng ta đã đưa ra được.
Cái khẩu phần ăn. Dạ. Nhưng tuy nhiên nó cũng không quá khó.
Một, đảm bảo chúng ta đảm bảo.
Các cái dinh dưỡng. Và nếu như bây giờ các cái.
Có nguồn gốc một cách rõ ràng thì nó có.
Cái số kilocalo cũng như có cái khẩu phần.
Của chất đạm, chất đường, chất béo.
Các vitamin cụ thể ở trong đấy.
Thì làm rõ và quy được cái quy đổi năng lượng.
Tương đương để mình hấp thu vào.
Thì mới được. Nhưng tuy nhiên.
Nói thì như vậy nhưng không phải dễ, ai cũng làm được.
Thế nên cái việc thay thế toàn bộ.
Thì theo tôi là không nên.
Nó không nên ở cái chỗ là nó rất là khó.
Đặc biệt đang từ chế độ ăn bình thường.
Thay thế toàn bộ, người ta cũng không thể nào.
Người ta thích nghi được ngay.
Nên là thay thế từng bữa một cho đến.
Cái nhu cầu thích nghi.
Đương nhiên ở những cái pha giảm cân.
Thì cái nhu cầu năng lượng đưa vào phải thấp hơn.
Để cho đạt đến cân nặng mong muốn.
Sau đó ở pha duy trì cân nặng thì có thể điều chỉnh.
Để chế độ ăn nới lỏng hơn một chút.
Và với chị Huyền này, em thấy là.
Rất là nhiều người, rất là nhiều gia đình.
Có cái quan niệm là nhồi.
Hơi nhồi một tí những cái dịp này.
Là muốn để cho con nó khỏe, ăn thật nhiều, ăn thật nhiều.
Và cái dưỡng chất nó cũng.
Em nghĩ là cũng không biết là nó có.
Có bị thừa hay không và những cái có gặp vấn đề gì.
Đối với những trẻ em mà khi bị ăn.
Có quá nhiều dinh dưỡng như vậy?
Thực ra thì trẻ con lại cũng rất là quan trọng.
Bởi vì đa phần bây giờ.
Chúng ta biết rồi, các cái lối sống thay đổi.
Các cái thực phẩm cũng dồi dào hơn.
Và cách tiếp cận của các bố mẹ.
Với các cái khẩu phần ăn của trẻ con cũng thay đổi.
Chính vì vậy thì đa phần các trẻ con.
Bị thừa, nhu cầu năng lượng là thừa.
Và chúng ta đã biết.
Nếu như với các nhà dinh dưỡng.
Hoặc những nhà làm nội tiết như chúng tôi.
Thì cái việc 2 năm đầu của bé.
Đảm bảo một cái cân nặng ổn định.
Thì nó sẽ là phát triển rất là tốt.
Thường thấy những bé trong 2 năm đầu đời.
Mà thừa cân béo phì.
Thì có nguy cơ phát triển những cái bệnh lý.
Đặc biệt các cái bệnh lý mãn tính.
Như tăng huyết áp, đái tháo đường, béo phì.
Thế nên là 2 năm đầu cái cân nặng, duy trì cân nặng lý tưởng rất là tốt.
Sau đó thì tiếp đến là 6 năm.
Và sau đó thì đến độ tuổi học đường.
Như vậy không nên nhồi quá.
Mà đảm bảo nhu cầu.
Thường thì ngày xưa các cụ vẫn nói là.
Ăn theo cái nhu cầu của bé.
Nhưng như những bé mà quá ăn ít thì lúc chúng ta mới cần điều chỉnh.
Còn thường thì trẻ con họ.
Có nhu cầu ăn, chúng ta sẽ ăn.
Và chúng ta vẫn cân đối.
Cũng như là tất cả các cái đối tượng khác.
Thì chúng ta cũng cần phải đảm bảo.
Các cái dinh dưỡng hợp lý.
Từ chất đường, chất đạm, chất béo, protein, vitamin và khoáng chất.
Những cái khẩu phần.
Mà cho bé cần cao hơn.
Ví dụ tăng trưởng chiều cao như là canxi.
Hoặc những cái để cho các cái phát triển.
Ví dụ sữa hoặc là những cái liên quan đến phát triển.
Trí não của bé.
Thì có được khuyến cáo cụ thể bởi các nhà dinh dưỡng.
Cho các đối tượng cụ thể.
Còn bên cạnh đó thì không ép, bởi vì thường.
Cho rất nhiều các nguy cơ tiếp theo trong cuộc đời.
Thế nên là Vậy nên không khuyến cáo.
Thương con nhưng mà đừng có nhồi nhiều quá.
Đúng không ạ? Không nên nhồi nhiều quá. Dinh dưỡng và nên cân bằng và hợp lý lại.
Rất nhiều những cái thông tin hữu ích.
Đúng không ạ? Quý vị khán giả có thể theo dõi.
trong chương trình ngày hôm nay
Về chế độ ăn trong dịp cuối năm này.
Làm sao bổ sung dinh dưỡng để có thể hợp lý hơn.
Tuy nhiên thì cái phần sau của chúng tôi.
Tôi nghĩ là khán giả cũng rất là mong chờ.
Đấy là chuyên mục Căn bếp khoa học.
Ngay sau đây sẽ cùng với chuyên gia của chúng ta.
Tư vấn về những cái thực đơn dinh dưỡng.
Đến với quý vị khán giả.
Đầy năng lượng. Nutrition. Hãy thưởng thức những sản phẩm dinh dưỡng.
Đa dạng tuyệt vời. Được khách hàng tin chọn. Được các vận động viên hàng đầu tin chọn.
Được khuyến nghị bởi các chuyên gia dinh dưỡng.
Bạn có quyền lựa chọn.
Hãy chọn Herbalife Nutrition.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Immulic.
Hỗ trợ tăng cường sức đề kháng.
Với hệ dưỡng chất gồm kẽm.
Và nấm men Epico đã được chứng minh lâm sàng.
Sản phẩm có hương vị thơm ngon.
Với chanh, mật ong và gừng.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Immulic.
Giúp hỗ trợ chống oxy hóa.
Và tăng cường sức đề kháng.
Không dùng cho người mẫn cảm với bất kỳ thành phần nào của sản phẩm.
Thực phẩm này không phải là thuốc.
Và không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.
Vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn.
Xin chào bác sĩ và xin chào quý khán giả.
Đang theo dõi chương trình Dinh dưỡng khoa học.
Vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn.
Của báo điện tử Sức khỏe và Đời sống.
Tôi là Phạm Minh Hiếu đến từ Hà Nội.
Chỉ số BMI của tôi là 26.
Tôi hiện tại đang 19 tuổi.
Cho các món ăn ngày Tết.
Tôi thích ăn nhiều món.
Đặc biệt là thích ăn nem.
Và các món canh nấu với.
Sườn, khô gà và bò khô.
Tôi muốn hỏi bác sĩ.
Tôi nên ăn cắp món khoái khẩu đó.
Với liều lượng như nào để không ảnh hưởng xấu.
Đến sức khỏe. Vâng.
Cảm ơn câu hỏi của quý khán giả.
Trong ngày Tết thì chúng ta thấy có rất nhiều.
Các loại canh rất là ngon.
Canh truyền thống và thường là canh thì hay nấu.
Với cả sườn và cái hàm lượng mỡ.
Nó rất là cao.
Bên cạnh đó thì các món ăn vặt đúng không?
Các loại khô gà.
Rồi các loại hạt.
Rồi các loại thực phẩm.
Bánh kẹo đều có cái hàm lượng đường.
Cũng như cái hàm lượng dinh dưỡng.
Cũng như năng lượng đưa vào cơ thể rất là cao.
Thì cũng như trong cái phần chia sẻ.
Trong chương trình thì tôi cũng nói.
Cái việc mà chúng ta có thưởng thức.
Để đảm bảo khi chúng ta quây quần bên gia đình.
Gặp người thân.
Thì chúng ta vẫn có thể ăn.
Nhưng tuy nhiên các cái hàm lượng thì nên cân bằng.
Ví dụ canh thì cái khẩu phần ăn đấy.
Chúng ta có thể ví dụ canh nấu với măng.
Thì đôi khi lắm lúc mỡ nó đã ngấm hết vào cái măng đấy rồi.
Nước cũng có các khẩu phần mỡ.
Nó cũng rất là nhiều.
Thì chúng ta có thể điều tiết, không nên ăn quá nhiều.
Và có thể như tôi đã nói trong đầu chương trình.
Chúng ta ăn tăng cái khẩu phần rau lên.
Không nên các ăn quá nhiều.
Các cái đồ ăn vặt.
Mà có hàm lượng đường cao.
Cũng như các cái nộm đấy.
Và các cái khô gà, khô bò đấy.
Thì có các cái chất phụ gia.
Các cái chất mà để giúp cho.
Cái làm thay đổi khẩu vị.
Cũng như làm tăng cái khẩu vị thèm ăn của chúng ta.
Thì chúng ta có thể ăn.
Với vai trò thưởng thức.
Không nên lạm dụng ăn quá nhiều.
Và thường thì để tránh cái thói quen.
Là chúng ta để trước mặt.
Bởi vì có thể ngồi xem tivi.
Tết cũng rảnh rỗi.
Và chúng ta có thói quen là nhặt lên để ăn.
Thì chúng ta đừng để những cái món đấy.
Gần trong tầm tay với của chúng ta.
Để hạn chế cái thói quen ăn vặt.
Tôi nên kết hợp rau quả chế biến bằng cách nào?
Và với liều lượng bao nhiêu?
Để có thể cân bằng dinh dưỡng.
Khi kết hợp cùng các món khoái khẩu nói trên.
Các cái món rau quả.
Không chỉ ngày Tết đâu.
Mà rau quả nói chung thì thường.
Các cái rau quả được định nghĩa là những đồ.
Có thể ăn sống được.
Thường chúng ta nếu các loại rau.
Mà có thể rửa và ăn sống được.
Thì khuyến cáo là ăn sống.
Bởi vì nó còn nguyên các cái hàm lượng Vitamin.
Và không bị biến đổi các cái vitamin.
Và các cái yếu tố vi lượng.
Ở trong cơ thể.
Thế còn nếu như các loại rau mà phải luộc.
Thì chúng ta luộc vừa chín tới.
Không nên luộc quá kỹ.
Vì mất đi các loại vitamin thiết yếu.
Ở trong cơ thể.
Ăn nhiều cái khẩu phần rau tăng lên.
Và như tôi nói.
Thường thì nên ăn cái khẩu phần rau.
Vào trước các cái bữa ăn.
Hoặc đầu các bữa ăn.
Để giảm bớt cái nhu cầu năng lượng.
Của các món khác.
Như vậy là thông qua cuộc trò chuyện ngày hôm nay.
Thì bác sĩ Huyền đã chia sẻ.
Đến quý vị khán giả rất nhiều.
Những thông tin hữu ích.
Về chế độ dinh dưỡng.
Cũng như là cách để chăm sóc.
Lên thực đơn cho cả gia đình của mình.
Và hy vọng rằng là với những thông tin này.
Thì quý vị khán giả sẽ có thể mạnh khỏe hơn này.
Có một cái dinh dưỡng thật là tốt.
Cho những người thân yêu của chúng ta.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ Huyền rất nhiều đã đến với chương trình ngày hôm nay.
Xin chào Mạnh Khang.
Và xin chào khán giả của chương trình.
Vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn.
Thời lượng của chương trình trôi qua thật nhanh phải không ạ?
Hy vọng với những chia sẻ, tư vấn và hướng dẫn.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Vũ Thị Thanh Huyền.
Quý khán giả có thể tìm ra bí quyết.
Để xây dựng chế độ dinh dưỡng khoa học.
Trong dịp lễ Tết.
Những người làm chương trình xin trân trọng cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Vũ Thị Thanh Huyền.
Và siêu mẫu Mạnh Khang đã tham gia cùng chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Trong những phút vừa qua.
Chúng tôi vẫn nhận được rất nhiều câu hỏi từ quý vị.
Tuy nhiên thời lượng có hạn.
Nên chúng tôi xin được khép lại chương trình tại đây.
Quý vị có thể gửi câu hỏi qua địa chỉ email.
Những câu hỏi của quý vị sẽ tiếp tục được các chuyên gia trả lời.
Trên báo điện tử Sức khỏe và Đời sống.
Trên kênh YouTube Dinh dưỡng Khoa học.
Và fanpage Dinh dưỡng Khoa học.
Xin được trân trọng cảm ơn Tập đoàn Dinh dưỡng Toàn cầu.
Herbalife Nutrition đã đồng hành cùng chương trình.
Xin kính chào tạm biệt.
Và chúc quý khán giả luôn mạnh khỏe.